Trong những ngày vừa qua, mưa lũ đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Đối với người dân ở thị trấn Mù Cang Chải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Nhiều công trình giao thông thủy lợi trên địa bàn cũng đã bị hư hại nghiêm trọng.
Vậy công tác khắc phục những hậu quả này đang được ngành giao thông vận tải thực hiện như thế nào?
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đây là đoạn đường quốc lộ 32 dẫn vào thị trấn Mù Cang Chải.
Tình trạng hư hỏng đã hơn 50%.
Dường như các phương tiện qua đây rất dễ gặp tai nạn do tuyến đường đã bị sạt lở.
Theo thống kê thiệt hại từ cơn lũ vừa qua của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Thì đến thời điểm này trên địa bàn huyện Mù Cang Chải đã thiệt hại 23 người.
Trong đó có 4 người chết, 10 người mất tích và 9 người bị thương.
Sạt lở đất lên đến 43 mét khối, trong đó có nhiều tảng đá có kích thước lớn.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tuyến giao thông khu vực này.
Hệ thống cầu cống bị hư hỏng, đặc biệt là hai cầu cứng tại xã Lao Trải.
Và một cầu cứng tại xã Kim Nội bị cuốn trôi.
Có tới hơn 60 điểm ta luy bị sạt lở, trong đó có 55 điểm bị sạt ta luy dương lên đến 7.314 m ba.
Trong đó điểm sạt lở lớn hơn 500 mét khối và có 6 điểm sạt ta luy âm nghiêm trọng gây nguy cơ xảy ra đứt đường.
Tổng thiệt hại tính đến thời điểm này trên quốc lộ 32 đoạn qua Mù Cang Chải lên đến hơn 3 tỷ đồng.
Để kịp thời khắc phục những thiệt hại và bảo đảm giao thông thông suốt, Bộ Giao thông Vận tải.
Có những chỉ đạo trước mắt bảo đảm các tuyến đường được lưu thông thông suốt.
Đồng thời có những phương án lâu dài nhằm gia cố công trình, bảo đảm an toàn cho người dân.
Các đơn vị đảm bảo giao thông trên tuyến là phải khắc phục ngay bước 1.
Đảm bảo bằng phương pháp là dùng rọ đá để kè để đảm bảo đường lưu thông bình thường.
Thứ hai, về giải pháp lâu dài thì tư vấn sẽ khảo sát thiết kế cụ thể.
Để lên phương án kiên cố hóa công trình, đảm bảo đời sống nhân dân và đi lại người dân được thuận lợi, an toàn.
Bước một để giao thông thông suốt, để phục vụ an sinh xã hội cho bà con ở xã Chế Tạo.
Và những xã mà bị chia cắt đảm bảo nhân dân đi lại được.
Sau đó thì sẽ kiến nghị với lại Ủy ban dân tỉnh, tham mưu cho Ủy ban tỉnh phương án khắc phục để đảm bảo lâu dài.
Ở cái việc khắc phục các công trình giao thông thì Sở Giao thông Vận tải cũng tích cực phối hợp với các huyện.
Về công tác chuyên môn kỹ thuật để làm sao mà khắc phục nhanh nhất và đảm bảo công trình được lâu dài.
Cùng với những giải pháp được đưa ra thì ngành giao thông vận tải cũng tích cực tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Cùng các phương tiện qua lại hết sức cẩn thận khi lưu thông trên các tuyến đường nguy hiểm.
Tuân thủ tuyệt đối các biển cảnh báo, chỉ dẫn, hướng dẫn của cơ quan chuyên môn để tránh điều đáng tiếc có thể xảy ra.